Tỉnh Quảng Trị là địa phương chịu nhiều thiệt hại sau sự cố môi trường biển tại miền Trung thời gian vừa qua.
Đời sống của người dân vùng biển gặp rất nhiều khó khăn.
Thực hiện việc bồi thường thiệt hại do sự cố môi trường biển theo nghị quyết 1880 của Thủ tướng Chính phủ.
Tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo quyết liệt các ngành địa phương hoàn thành công việc kê khai.
Niêm yết công khai danh sách các hộ gia đình được hỗ trợ.
Việc triển khai phải bảo đảm công khai, minh bạch, đúng đối tượng, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Sau khi có quyết định của chính phủ về việc đền bù hỗ trợ cho ngư dân, chính quyền địa phương các xã thị trấn vùng biển.
Đã tổ chức họp dân thông báo về việc kê khai áp giá đền bù, đồng thời lắng nghe những tâm tư nguyện vọng của người dân.
Tại các địa phương, danh sách các hộ cùng mức đền bù được niêm yết công khai để người dân tiện theo dõi phản hồi.
Đa phần bà con ngư dân đều đồng thuận và phấn khởi với việc chi trả tiền đền bù kịp thời của chính phủ và sự hỗ trợ của chính quyền các cấp.
Nhằm kịp thời giúp người dân khắc phục được một phần khó khăn, từng bước ổn định cuộc sống.